Miền Nam đang bước vào mùa khô. Để bảo vệ những cánh rừng khỏi hỏa hoạn, đội ngũ những người làm công tác quản lý và bảo vệ rừng phải tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, nâng cao khả năng phòng cháy chữa cháy. Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại vườn quốc gia Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Tại lán canh trong rừng, Ban Quản lý Vườn Quốc gia Bù Gia Mập và lực lượng kiểm lâm đang cùng những thành viên trong tổ cộng đồng nhận khoán bảo vệ rừng thôn Bù Dốt trao đổi về công việc bảo vệ, phòng cháy chữa cháy rừng.
Để nâng cao công tác phòng chống cháy rừng, ban quản lý vườn đã cùng phối hợp với 14 đơn vị cộng đồng nhận khoán bảo vệ rừng.
Bên cạnh đó, hạt kiểm lâm bố trí 11 trạm kiểm lâm, 4 chốt bảo vệ rừng tạm thời. Mỗi trạm bố trí từ 4 đến 6 cán bộ nhân viên.

Vườn quốc gia Bù Gia Mập nằm trên địa hình chuyển tiếp giữa Tây Nguyên và vùng miền Đông Nam Bộ.
Địa hình dốc gây khó khăn cho công tác vận chuyển phương tiện, nguồn nước để phục vụ công tác chữa cháy khi có cháy rừng xảy ra.
Vào khoảng tháng 11, tức là cuối mùa mưa, chúng tôi triển khai cho các.
Trạm Kiểm lâm chỉ đạo các công đồng nhận khoán tiến hành phát dọn, phát đốt, dọn trước những cái điểm mà dễ xảy ra cháy.
Vườn quốc gia có đặc thù là khoảng 8.000 hecta rừng lồ ô.
Thì công tác phòng cháy khu vực này rất là khó khăn.
Vì vật liệu lồ ô là mùa khô rất là dễ cháy.
Vườn quốc gia Bù Gia Mập có diện tích gần 26 hectare.
Nằm trên địa bàn hành chính hai xã Đắc Ơ, Bù Gia Mập, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Vườn là nơi bảo tồn mẫu chuẩn sinh thái và các nguồn gen quý hiếm của các loài động thực vật rừng ẩm nhiệt đới.
Thường xanh rụng lá, đặc trưng cho đới chuyển tiếp giữa Tây Nguyên và vùng Đông Nam Bộ mà các khu vực vườn quốc gia khác không có.
Bảo vệ phòng hộ đầu nguồn cho các hồ chứa nước của các công trình thủy điện Cần Đơn, Thác Mơ, Sóc Phu Miên.
Trong 5 năm qua, tại vườn quốc gia Bù Gia Mập xảy ra 6 vụ cháy rừng. Tổng diện tích bị cháy là 4,3 hectare.